Thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được, thưa quý vị, trong 2 ngày 27 và 28 tháng 6.
Công an tỉnh Sơn La đã phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Tổ chức lực lượng đấu tranh thành công chuyên án đối với nhóm đối tượng.
Có nhiều quyết định truy nã đặc biệt về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tại bản Lũng Xá, Tà Dề, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Đáng chú ý là các đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này.
Đã sử dụng súng tiểu liên AK, súng săn, súng ngắn và lựu đạn.
Chống trả quyết liệt lại với lực lượng chức năng.
Trong nhóm đối tượng này có hai đối tượng đặc biệt truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Chúng là các mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán vận chuyển ma túy trái phép.
Với số lượng rất lớn đã bị Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh điều tra xử lý hình sự.
Khi đường dây tội phạm ma túy này bị phát hiện.
Cả hai đối tượng này đã bỏ trốn về bản Lũng Xá, Tà Dê.
Lợi dụng địa hình miền núi phức tạp để cát cứ.
Lôi kéo các đối tượng truy nã đến nơi khác tụ tập về mua bán ma túy.
Tự trang bị nhiều vũ khí quân dụng, khống chế người dân.
Và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị vây bắt.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã kiên trì vận động.
Thuyết phục các đối tượng ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tuy nhiên, những đối tượng trên đã không chấp hành.
Mà còn sử dụng vũ khí quân dụng chống đối quyết liệt.
Lực lượng công an đã tiếp cận và triệt phá thành công hang ổ ma túy này.
Trong đó có hai đối tượng đặc biệt truy nã nguy hiểm.
Lực lượng công an đã thu giữ được 4 súng quân dụng, 3 lựu đạn.
Hơn 400 viên đạn các loại và một số tăng vật khác.
Công tác đấu tranh chuyên án bảo đảm tuyệt đối an toàn cho lực lượng thi hành công vụ và nhân dân.
Thông tin về công tác đấu tranh với chuyên án đặc biệt này.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh trong các bản tin sau.